Đây là tiệm kinh doanh bạc Vân Sang nằm trong chợ Tiên Phước.
Tường và mái của kiosk được lập bằng tôn, cố định bởi các đinh ốc, ban đêm không có người trông coi.
Lợi dụng sơ hở này, đêm ngày 5 tháng 1 năm 2016, đối tượng Trần Tam Tuyền sinh năm 1998.
Chú huyện Tiên Phước đã đột nhập vào tiệm vàng, tháo dây camera quan sát của cửa hiệu.
Và phá khóa các ngăn tủ lấy đi 408 nhẫn bạc, 15 dây chuyền bạc, một máy nghe nhạc với tổng trị giá khoảng 100 triệu đồng rồi tẩu thoát.
Ngay sau khi nhận được tin báo của người bị hại, Công an huyện Tiên Phước đã tập trung lực lượng khám nghiệm hiện trường.
Thu thập tài liệu, chứng cứ và các dấu vết tại hiện trường.